Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Đối với chủ một cơ sở kinh doanh Internet đã cho gần 50 người tụ tập chơi game giữa mùa dịch COVID-19.
Chủ cơ sở Internet ở số 15 đường Ama Chao, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột là bà Phạm Thị Hồng Hà, 53 tuổi.
Bị phạt về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Được quy định tại điểm C khoản 4 điều 11 Nghị định 176/2013 của Chính phủ.